6 tháng đầu năm 2023, số vụ án giết người ở tỉnh Khánh Hòa giảm gần 10% so với cùng kỳ năm 2022.
Dù vậy thì vẫn có những vụ án gây chấn động dư luận khi mà mạng người bị tước đoạt bởi những nguyên nhân nhỏ nhặt.
Có những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài chưa được giải quyết, có những mâu thuẫn bộc phát trong quá trình tiếp xúc quan hệ.
Những hậu quả đau lòng sẽ không xảy ra nếu cả hai bên biết kiềm chế cảm xúc, suy nghĩ thiệt hơn trước khi hành động.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Đầu tháng 6 vừa qua ở huyện Diên Khánh xảy ra vụ án giết người gây chấn động dư luận.
Xuất phát từ mâu thuẫn với vợ, đối tượng Phan Danh Hưng chú ở xã Diên Xuân đã dùng dao tước đoạt mạng sống của vợ, cháu gái vợ và một phụ nữ hàng xóm.
Còn đây là đối tượng mới bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố điều tra về tội giết người.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, đối tượng đã dùng một khẩu súng mua trên mạng bắn bị thương hai người đàn ông ở phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Trong hai nạn nhân là cha ruột người bạn gái mà đối tượng từng chung sống.
Giá cái tính chất mức độ của các đối tượng thực hiện thì tâm lý chung của các đối tượng là coi thường pháp luật và thực hiện hành vi một cách là manh động.
Các đối tượng khi thực hiện hành vi thì đã sử dụng rất nhiều các loại hung khí nguy hiểm với mục đích là tước đoạt mạng sống của người có mâu thuẫn với mình.
Đối tượng này chỉ mới sinh năm 2006, xuất phát bởi một vài dòng trạng thái không vừa ý trên mạng xã hội, đối tượng đã nảy sinh mâu thuẫn với một thanh niên khác.
Nên cả hai đã hẹn nhau để giải quyết.
Hai bên dùng hung khí lao vào đánh nhau và hậu quả là một người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Xem lại clip được tung lên mạng xã hội, chúng ta không khỏi giật mình khi trận ẩu đả diễn ra dưới sự chứng kiến cổ vũ của hàng chục thanh niên khác.
Không một ai vào can ngăn và cũng không một ai báo cho cơ quan chức năng hay cho người lớn để ngăn chặn.
Đối với việc phòng ngừa các thanh thiếu niên phạm tội trên địa bàn thì cần phải có sự vào cuộc của gia đình.
Các đối tượng, nhà trường, thêm vào nữa là các đoàn thể của chính quyền địa phương phối hợp cùng với công an để phòng ngừa, tuyên truyền pháp luật.
Vừa phải là có các hình thức xử lý nghiêm minh đối với các nhóm đối tượng vị thành niên thực hiện các hành vi là sử dụng các hung khí nguy hiểm gây án trên cái địa bàn.
Mục đích xử lý thì vừa phải mang tính giáo dục, vừa phải mang tính răn đe trong cộng đồng và cảnh tỉnh các đối tượng khác để ngăn ngừa các hành vi tương tự xảy ra trong tương lai.
Sáu tháng đầu năm 2023, số vụ án giết người ở tỉnh Khánh Hòa giảm gần 10% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó chủ yếu là những vụ án có nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn xã hội.
Có những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài chưa được giải quyết.
Có những mâu thuẫn bộc phát trong quá trình tiếp xúc quan hệ.
Những hậu quả đau lòng sẽ không xảy ra nếu cả hai bên đều biết kiềm chế cảm xúc, suy nghĩ thiệt hơn trước khi hành động.
Phòng ngừa tội phạm giết người từ nguyên nhân xã hội.
Cần có nhiều giải.
Pháp trong đó quan trọng nhất chính là môi trường giáo dục và môi trường sống trong mỗi gia đình.